Thưa quý vị, Việt Nam và Pháp thiết lập ngoại giao vào tháng 4 năm 19.
Vượt qua mọi biến động của lịch sử, sự đồng cảm về văn hóa và giao lưu nhân dân.
Luôn là sợi dây kết nối giữa hai dân tộc và tạo nên sự phong phú, đa dạng, sôi nổi.
Trong hợp tác trong các lĩnh vực như văn hóa, nghệ thuật, thể thao và du lịch giữa hai quốc gia.
Văn hóa là cầu nối quan trọng giữa các quốc gia.
Việt Nam và Pháp là hai quốc gia ở hai lục địa Á Âu.
Vượt qua nhiều thăng trầm của lịch sử, hai quốc gia đã có những bước phát triển vượt bậc.
Trong quan hệ hợp tác chính là bởi những viên gạch kết nối vững chắc các giá trị văn hóa.
Bằng chứng cho thấy sự kết tinh và giao thoa văn hóa đầy thú vị này.
Thực sự đã xuất hiện tại Việt Nam cách đây hơn 80 năm.
Đó chính là những công trình kiến trúc được thiết kế bởi các kiến trúc sư người Pháp.
Nhưng lại được xây dựng dựa trên những kỹ thuật và trang trí khéo léo của kiến trúc truyền thống Việt Nam.
Như tòa nhà Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Nhà hát lớn Hà Nội.
Trường Đại học Dược Hà Nội.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Để thấy mối quan hệ gắn bó giữa hai nước.
Xin được trích dẫn khẳng định của Tổng thống Pháp Jacques Chirac.
Trong chuyến thăm Việt Nam vào năm 2004.
Tiếng nói của Việt Nam đã chạm đến trái tim của người Pháp.
Chia sẻ này được tái khẳng định trong chuyến thăm Việt Nam năm 2022.
Của Chủ tịch Thượng viện Pháp Gerard Larcher.
Và hôm nay, tôi tin tưởng rằng tiếng nói của người Pháp.
Cũng chạm đến trái tim của người Việt Nam.
Những lời nhận xét đó tuy ngắn gọn.
Nhưng đã nói lên tất cả tình cảm mà hai dân tộc dành cho nhau.
Bởi vậy, văn hóa sẻ chia đã được hai bên thống nhất lựa chọn.
Là chủ đề của năm kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao.
Chủ đề này thể hiện đầy đủ tầm quan trọng của văn hóa.
Trong quan hệ hai nước, góp phần làm sâu sắc.
Và gia tăng sự tin cậy trong quan hệ đối tác chiến lược.
Giữa Việt Nam và Pháp.
Các dự án hợp tác về bảo tồn di sản, thư viện.
Nghệ thuật biểu diễn, điện ảnh mang lại hiệu quả thực chất.
Khiến người dân hai nước có được sự hiểu biết sâu sắc hơn.
Và tình hữu nghị ngày càng bền chặt hơn.
Thưa ông, đại sứ nhìn nhận như thế nào về những dấu ấn?
Mang tính chiến lược trong quan hệ Việt Nam Pháp.
Đặc biệt là trên lĩnh vực văn hóa.
Mối quan hệ hợp tác giữa Pháp Việt Nam là một mối quan hệ sâu sắc.
Thể hiện trên cái tình hữu nghị giữa hai nước.
Và một quan hệ đối tác chiến lược.
năm ngoái năm hai nghìn hai mươi ba
Chúng ta đã cùng nhau kỷ niệm 50.
Năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Pháp.
Cũng như là 10 năm quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Rất là nhiều các hoạt động ở trên tất cả các lĩnh vực.
Đã thể hiện rõ được cái sự hợp tác.
Sức là năng động giữa hai nước chúng ta.
Năm nay chúng ta cũng có nhiều cái sự kiện quan trọng.
Để làm nền tảng cho quan hệ hợp tác song phương.
Thứ nhất, chúng ta năm nay Pháp là nước đăng cai tổ chức. Cette année, 2024, nous
Thế vận hội Olympic năm 2024.
Cũng như là Thế vận hội Paralympic.
Chúng tôi rất hy vọng rằng.
Là nước Pháp.
Sẽ được đón tiếp rất là nhiều bạn bè thế giới. Par Anarchistes de Paris.
Đến tham dự sự kiện này.
Và đặc biệt sẽ rất nhiều vận động viên Việt Nam.
Sẽ có vé tham dự sự kiện quan trọng này.
Đến tháng 10 năm nay.
chúng ta có một sự kiện hết sức quan trọng khác nữa
Đó là hội nghị thượng đỉnh Pháp ngữ của khối Pháp ngữ.
Tổ chức lần này tại Pháp.
Cụ thể là tại thủ đô Paris.
Cũng như là thành phố Villers-Cotterêts.
Đây là cái dịp để cả hai nước Pháp Việt.
Khẳng định cái cộng đồng Pháp ngữ.
Mà hai nước chúng ta cùng tham gia.
Một cách tích cực.
Trên phương diện văn hóa.
Thì có rất là nhiều trao đổi.
Đặc biệt là trao đổi nhân dân.
Giữa Việt Nam và Pháp trên tất cả các lĩnh vực.
Chúng tôi trong quan hệ hợp tác văn hóa với Việt Nam.
Không chỉ mong muốn tạo điều kiện.
Cho công chúng Việt Nam tiếp cận với văn hóa Pháp.
Một cách thuận lợi hơn nữa.
Đặc biệt qua chương trình hợp tác hoạt động. Travaillons avec le Vietnam.
Hết sức là phong phú, đa dạng.
Của Viện Pháp tại Việt Nam.
Viết tắt là IFV.
Mà chúng tôi mong muốn làm sao hợp tác với Việt Nam.
Để phát huy được những cái bản sắc giá trị.
Và Việt Nam có, đặc biệt là cái di sản văn hóa của Việt Nam.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Thì chúng ta đã tổ chức được rất là nhiều các sự kiện.
Như tôi đã nói là trong khuôn khổ của 50 năm.
về thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước pháp việt nam
Và 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược song phương. Et il y a eu donc en
Tôi chỉ xin kể ra hai ví dụ.
Và nổi bật.
Thứ nhất là triển lãm ảnh quốc tế Photo Hà Nội.
tổ chức vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Cũng như là sự kiện Huế by Night The Live Show.
Tổ chức để kết thúc năm kỷ niệm.
Năm 2024 cũng rất là nhiều các hoạt động khác.
Trong lĩnh vực văn hóa cũng dự kiến được tổ chức.
Để tạo điều kiện cho giao lưu giữa nghệ sĩ hai nước.
Và đồng thời cũng vẫn đi theo hướng.
Làm sao hỗ trợ Việt Nam phát huy được tất cả.
Những cái giá trị di sản của mình.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken.
Đã trổ tài chơi guitar điện và ca hát.
Để mở màn cho chuỗi chương trình.
Ngoại giao âm nhạc toàn cầu.
Và trong khuôn khổ chương trình ngoại giao này.
Thì Hoa Kỳ sẽ.
Gửi các nghệ sĩ hàng đầu.
Tới rất là nhiều nước trên thế giới.
Bao gồm Trung Quốc, Ả Rập Xê Út.
Để nâng cao sự hiểu biết.
Và tăng cường hợp tác hòa bình.
Còn đối với khu vực ASEAN.
Thì Indonesia cũng đã công bố.
Chiến dịch ngoại giao âm nhạc.
Vậy thì theo quan điểm của đại sứ.
Ngoại giao âm nhạc, ngoại giao nghệ thuật.
Hay nhìn rộng hơn là ngoại giao văn hóa.
Có những giá trị như thế nào?
Quả thực là cái ngoại giao văn hóa.
Là một cái ý tưởng.
Mà phía Pháp đã triển khai.
Từ rất rất nhiều năm rồi.
Từ cuối thế kỷ 19.
phía pháp chúng tôi đã đưa ra
Một hệ thống gọi Alliance Française.
Ở các cái địa bàn nước ngoài.
Là nơi không chỉ giảng dạy ngôn ngữ Pháp.
Mà còn để quảng bá văn hóa.
Ở đây văn hóa thì không chỉ là.
Quảng bá của văn hóa Pháp.
Đến các cái địa bàn.
Mà Alliance Française hiện diện.
Mà nó còn là cái công cụ.
Để tăng cường cái quan hệ giao lưu hợp tác.
Trong lĩnh vực văn hóa.
Giữa Pháp và nước sở tại.
Ở Việt Nam thì cũng có.
Một cái cơ chế tương tự.
Nó là viện pháp.
Mặc dù nó không nó cái nghị viện Pháp.
Thì cái lịch sử hình thành của nó.
Nó sợ nó mới gần đây hơn.
Nhưng cái vai trò của nó cũng là tương tự.
Thì ở Việt Nam là có tới 4 cái cơ sở của Viện Pháp.
Cụ thể là tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Huế.
Đây là cái khuôn khổ, cái công cụ.
Không chỉ để tăng cường.
Sự trao đổi giữa các nghệ sĩ.
Mà cả đối thoại với người dân.
Công chúng với chính quyền.
Để làm sao ngày càng làm phong phú.
Cái quan hệ giao lưu văn hóa.
Giữa Pháp và các đối tác Việt Nam. Vâng.
Sở dĩ Pháp.
Rất là đặc biệt quan tâm.
Đến ngoại giao văn hóa.
Bởi vì chúng tôi nghĩ rằng.
Trong lĩnh vực văn hóa trên toàn cầu.
Thì tính đa dạng văn hóa là điều.
Phải được đề cao.
Đó được thể hiện rõ việc là UNESCO.
Trụ sở đặt tại thủ đô Paris.
Của nước Pháp. Và ngay từ đầu.
Pháp đã một thành viên tích cực của UNESCO.
Để làm sao góp phần.
Vào việc bảo tồn.
Cái bảo vệ cái đa dạng văn hóa.
Trên thế giới. Và ngay từ đầu phía Pháp.
Đã đưa ra quan điểm rất là rõ ràng.
Cần phải coi các sản phẩm văn hóa.
Không như các sản phẩm thông thường khác.
Trong tháng 4, lần đầu tiên.
Giới mộ điệu được thưởng thức tổ khúc bốn mùa.
Seasons của nhà soạn nhạc thiên tài.
Vào đúng dịp kỷ niệm 300 năm ra đời.
Một trong những tác phẩm nổi tiếng.
Và phổ biến nhất trong lịch sử âm nhạc.
Ngay tại thủ đô Hà Nội.
Điều đặc biệt là bản giao hưởng bốn mùa.
Sẽ do chính các nghệ sĩ từ nhà hát.
Opera Hoàng gia Versailles, Pháp.
Biểu diễn trong không gian.
Của nhà hát Hồ Gươm.
Dù mới đi vào hoạt động nhưng đã lọt top.
Những nhà hát opera tuyệt vời nhất trên thế giới.
Do Giải thưởng Du lịch Thế giới.
World Travel Award bình chọn.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Không chỉ có khán giả.
Mà chính các nghệ sĩ Việt Nam biểu diễn.
Trong giới nghệ thuật đều háo hức.
Trước sự kiện này.
Là cái vấn đề.
Giao lưu văn hóa giữa hai nước Việt Pháp.
Vào những cái dịp.
Kỷ niệm của hai nước.
Thì chúng tôi sẽ mời.
Những đơn vị nghệ thuật, nhưng đặc biệt là.
Nhà hát Versailles.
Sẽ về trình diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Chúng tôi đồng sản xuất chương trình.
Cái thứ hai nữa về vấn đề.
Đào tạo nguồn nhân lực.
Cho văn nghệ sĩ cần phải.
Học hỏi, cần phải giao lưu.
Và cần phải đào tạo để nâng cao trình độ.
Cho các nghệ sĩ của Công an.
Nhân dân cũng như.
Là bên ngoài các nhà hát khác.
Cái thứ ba nữa là.
Những cái lưu diễn thường kỳ.
Của nhà hát Versailles đối với.
Các cái tour trên thế giới thì họ.
Bao giờ cũng sẽ chắc chắn là.
Họ sẽ dừng lại ở Việt Nam.
Thực ra phải nói như này.
Âm nhạc thì.
Nó là một cái ngôn ngữ, một cái ngôn.
Ngữ chung của nhân loại.
Mà cái ngôn ngữ đấy bất kể dân tộc nào.
Bất kể màu da nào.
Đều hiểu được nó.
Đều cảm nhận được nó.
Đấy là cái vai trò của âm nhạc.
Và tới đây thì.
Hồ Gươm chúng tôi có đồng sản xuất.
Với nhà hát Versailles.
Bởi vì thứ nhất.
Quê hương của nước Pháp.
Hoặc là cái khác là của lâu đài Versailles.
Là người ta chơi nhạc Baroque.
Đạt đến cực kỳ hay.

Thưa quý vị, trong hành trình đầy bận rộn.
Với tour diễn nhân kỷ niệm 300 năm.
Ra đời tác phẩm The Four Seasons.
Vòng quanh thế giới.
Dàn nhạc giao hưởng nhà hát Opera Versailles.
Quyết định dành 2 đêm để biểu diễn tại Việt Nam.
Và khoảng thời gian này thì lại càng trở nên có ý nghĩa hơn.
Khi tháng 4 cũng là tháng thiết lập.
Quan hệ ngoại giao Việt Nam Pháp.
Sự hợp tác giữa nhà hát Hồ Gươm.
Và nhà hát Opera Hoàng gia Versailles, Pháp.
Được kỳ vọng không chỉ đưa khán giả Việt Nam đến gần hơn với thể loại âm nhạc cổ điển mà.
Còn đem đến hình ảnh một quốc gia.
Giàu tình yêu nghệ thuật.
Mong muốn đến gần hơn với bạn bè thế giới.
Bằng nghệ thuật.
Tới đây thì dàn nhạc giao hưởng nhà hát.
Hoàng gia Versailles của Pháp.
Sẽ biểu diễn hòa nhạc bốn mùa.
Đúng dịp kỷ niệm 300 năm ra đời tác phẩm kinh điển.
Được yêu thích nhất mọi thời đại.
Ngoài ra thì vào năm 2025.
Vở opera kinh điển Carmen.
Của nhà soạn nhạc người Pháp.
Cũng sẽ do các nghệ sĩ của nhà hát.
Hoàng gia Versailles biểu diễn vào tháng 3.
Vậy thì thông qua những.
qua những sự kiện như vậy
Chúng ta có thể kỳ vọng về mối quan hệ.
Giữa nhà hát Hoàng gia Versailles.
Và nhà hát Hồ Gươm.
Sẽ là một trong những biểu tượng quan hệ đẹp đẽ.
Giữa giao lưu văn hóa Việt Nam Pháp.
Vâng, rõ ràng là.
Những cái chương trình như vậy.
Thì hết sức là thú vị.
Bởi vì dàn nhạc Hoàng gia Versailles.
Là một dàn nhạc.
Hết sức là nổi tiếng và có chất lượng cao.
Chúng ta đều biết là.
Đây là dàn nhạc rất là nổi tiếng.
Với những cái.

Kanya.
Baroque.
Được thực hiện tại cái lâu đài Versailles.
Và đây là một cái tin vui.
Cho cái quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Chúng ta, bởi vì cụ thực là những hoạt động như vậy.
Nó mang tính biểu trưng rất cao.
Cho quan hệ hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực văn hóa.
Trong lĩnh vực âm nhạc. Chúng tôi nghĩ rằng.
Những cái chuyến giao lưu như vậy.
Nó không chỉ là cái dịp.
Để tạo ra những cái.
Buổi hòa nhạc.
Thú vị cho công chúng mà còn là.
Dịp để có thể trao đổi chuyên môn.
Giữa các nghệ sĩ với nhau.
Để làm sao các nghệ sĩ Pháp có thể chia sẻ.
Những cái kinh nghiệm của mình với các nghệ sĩ Việt Nam.
Cũng trên tinh thần hoạt động tương tự như vậy.
Thì dự kiến vào tháng 6 tới.
Viện Pháp tại Việt Nam cũng mời một nhạc trưởng.
Người Pháp tên là David Ray Summer.
Sẽ sang hợp tác.
Cùng với dàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Để trình diễn một chương trình.
Nhạc cổ điển của Pháp.
Và chúng tôi nghĩ rằng.
Đây là cũng là cái dịp để tăng cường quan hệ hợp tác.
Giữa hai bên.
Tại Việt Nam, có những nghệ sĩ Pháp.
Đang nỗ lực trên hành trình lan tỏa.
Những giá trị văn hóa đặc sắc của cả Việt Nam.
Và Pháp đến với đông đảo công chúng.
Họ tìm thấy những điểm chạm văn hóa.
Giữa hai quốc gia. Trăn trở.
Với sáng tạo nghệ thuật để tạo nên cá tính.
Hài hòa giữa sắc màu Pháp.
Và bản sắc của Việt Nam.
Người đã xuất sắc vượt qua.
Gần 120 nhạc trưởng đến từ.
Nước trên thế giới.
Để giành giải nhất cuộc thi nhạc trưởng quốc tế.
Vào năm 2015.
Tại Budapest, Hungary.
Giải thưởng này đưa ông đến với những buổi trình diễn.
Liên tục ở châu Âu.
Với thế giới nhạc cổ điển.
Olivier Ochanin là người có tên tuổi.
Nhưng ông lại lựa chọn.
Đất nước Việt Nam để đồng hành.
Với dàn nhạc Sun Symphony Orchestra.
Thật ra trước đây tôi định đến châu Âu.
Nhưng khi tôi nhận được đề nghị.
Xây dựng một dàn nhạc chuyên nghiệp tại Hà Nội.
Tôi quyết định chuyển tới Việt Nam sinh sống.
Ý tưởng về một dàn nhạc giao hưởng hoàn toàn mới.
Kết hợp các nhạc công Việt Nam.
Với nhạc công nước ngoài.
Tới từ nhiều quốc gia thật tuyệt vời.
Cho tới nay, 7 năm ở Việt Nam.
Tôi vẫn rất tự hào về quyết định này.
Bởi văn hóa con người Việt Nam rất tuyệt vời.
Tôi thấy mình thật may mắn khi được ở Việt Nam.
Hơn ai hết thì mình.
Là một trong những người gần gũi anh ấy nhất.
Từ cuộc sống cho đến công việc.
Hàng ngày giao tiếp.
Mình cảm thấy rất là vui.
Khi có một đồng nghiệp như anh ấy.
Tất cả thể hiện ở cái sự biểu diễn.
Trên sân khấu.
Chất lượng phải nói là đẳng cấp.
Và được rất nhiều công chúng.
Họ công nhận điều đấy.
Sinh sống ở Việt Nam đã được 7 năm.
Olivier Ochanin coi Việt Nam.
Là quê hương thứ hai của mình.
Nơi ông phấn đấu cùng dàn nhạc.
Sun Symphony trở thành.
Một phần của tâm hồn.
Giải đất hình chữ S.
Mỗi dàn nhạc cần được xây dựng.
Có chiến lược chứ không thể vội vàng.
Dù vậy, tôi kỳ vọng trong thời gian tới.
Dàn nhạc sẽ được biểu diễn ở nước ngoài.
Khi đã lớn mạnh hơn.
Và khẳng định được chất lượng.
Ưu tiên hàng đầu của chúng tôi.
Là biểu diễn khắp nơi.
Tại Việt Nam và châu Á.
Sau đó là tour biểu diễn ngoài châu lục.
Ước mơ của tôi là được thấy.
Dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Trở thành hòn ngọc của Việt Nam.
Đại diện cho Việt Nam khắp mọi nơi.
Và trở thành một biểu tượng.
Của đất nước tuyệt vời này.
Nhưng từ gốc rễ.
Nhiệm vụ của chúng tôi.
Là truyền cảm hứng cho các nhạc công Việt Nam.
Và hy vọng sẽ có thêm nhiều.
Nhạc công người Việt trong dàn nhạc.
Chúng tôi cũng đặt mục tiêu.
Mong muốn công chúng biết rằng.
Nhạc cổ điển dành cho tất cả.
Và ai cũng có thể trải nghiệm.
Và thưởng thức âm nhạc cổ điển.
Đánh dấu lần thứ ba.
Thủ đô Paris của Pháp.
Đăng cai Thế vận hội.
Vậy thì ông có thể nói cụ thể hơn.
Về những điều khác lạ.
Chỉ có ở Olympic năm nay.
Và người dân Việt Nam.
Thì có thể cảm nhận được.
Không khí ở Thế vận hội.
Thông qua những hình thức như thế nào?
Đương nhiên là tôi rất là hy vọng rằng. Ces Jeux Olympiques.
Là rất nhiều các vận động viên Việt Nam.
Đến tham dự sự kiện này.
Cũng như là người dân Việt Nam.
Có thể dự khán các cái trận tại các cái sự kiện.
Tại Olympic Paris lần tới.
Sự kiện này sẽ được khai mạc.
Vào ngày 26 tháng 7.
Và đây là lần đầu tiên.
Mà lễ khai mạc sẽ không được tổ chức.
Trong một sân vận động.
Mà cụ thể sẽ được diễn ra trên sông Seine.
Có nghĩa là các vận động viên.
Các nghệ sĩ trong chương trình của mình.
Sẽ thực hiện trên các cái tàu.
Chạy dọc theo sông Seine nhiều km.
Và rõ ràng ở đây là một cái sự kiện.
Lần đầu tiên tổ chức.
Cho một cái lễ khai mạc Thế vận hội.
Và tôi tin tưởng rằng là.
Đây là một sự kiện.
Mà chúng ta không thể nào quên.
Nhưng dù sao ít ra.
Thì đây là sự kiện chưa bao giờ có.
Vâng, quý vị cũng biết là Pháp.
Cụ thể là Pierre Coubertin.
Là người đã sáng lập ra.
Thế vận hội Olympic.
Thời kỳ hiện đại.
Cụ thể là vào cuối.
Thế kỷ 19.
Và lần cuối mà Pháp tổ chức.
thế vận hội là từ năm một nghìn chín trăm hai mươi bốn
có nghĩa là cách đến đúng một trăm linh năm
Chính vì những ý nghĩa như vậy.
Cho nên Pháp rất là mong muốn.
Năm nay, năm 2022.
Sẽ tổ chức một cái Thế vận hội.
Hết sức thành công.
Hơn nữa có một đặc điểm đặc biệt.
Lần này là các sự kiện thể thao.
Sẽ được tổ chức ở nhiều địa điểm khác nhau.
Hết sức là nổi tiếng.
Ví dụ như là có những cái sự kiện thể thao.
Được tổ chức ở tháp Eiffel.
Hay là ở lâu đài Versailles.
Hay là môn thi lướt ván.
Thì được tổ chức ở tại Tahiti.
Hay là môn thuyền buồm.
Thì tổ chức ở tại Marseille.
Bởi vì là khi tổ chức các sự kiện.
Tại những cái địa điểm thông thường.
Không phải là nơi tổ chức.
Các cái sự kiện thể thao như vậy.
Thì chúng ta không những là tổ chức được.
Các sự kiện thể thao.
Mà còn gây ấn tượng với công chúng.
Ngoài ra là cũng có một số.
Các cái bên thể thao mới.
Khiến cho khán giả hết sức tò mò.
Và khá thích thú.
Tôi xin đưa ra là hai cái môn thể thao.
Mà có lẽ là cũng khiến quý vị ngạc nhiên.
Đó, thứ nhất là có cái môn break dance.
Và môn thứ hai là môn leo tường.
và chúng tôi cũng rất là mong muốn
Làm sao sự kiện Olympic và Paralympic Paris lần tới.
Sẽ là một cái kỳ đại hội.
Hết sức là mẫu mực.
mỗ mực ở đây là trên rất nhiều phương tiện
Tôi chỉ đưa ra là hai cái khía cạnh.
Thứ nhất là chúng tôi mong muốn làm sao giảm. Des lieux qui vont être
Giảm thiểu dấu ấn carbon.
Trong các sự kiện.
Có nghĩa là giảm cái phát thải.
Của cái sự kiện này đến mức thấp nhất.
Và cái điều chắc chắn là sẽ ở mức thấp nhất.
So với tất cả các cái kỳ đại hội.
La deuxième spécificité, c'est qu'il y aura des nouveaux Trong cái kỷ nguyên Olympic hiện đại.
Cái thứ hai nữa.
Mà chúng tôi cũng tạo ra cái dấu ấn.
Trong cái kỳ Olympic cũng như là Paralympic.
Lần tới, đó là cái quân bình.
Về số lượng giữa các đại diện nam.
Và các đại diễn nữ. Nói cụ thể là số lượng.
Các vận động viên nam bằng đúng số lượng.
Các vận động viên nữ, số lượng kể cả.
Số lượng quân bình giữa nam và nữ này.
Còn thể hiện qua số lượng các cái thành viên.
Của ban tổ chức.
Cũng như là đội ngũ trọng tài.
Và chúng tôi rất là hy vọng rằng là.
Có số lượng đông đảo.
Các cái vận động viên Việt Nam.
Sẽ giành vé tham dự được sự kiện này. Soit la plus basse.
Cá nhân tôi thì đã.
Đến thăm hỏi trung tâm huấn luyện thể thao.
Quốc gia 1 và để cổ động viên.
Các vận động viên. Và tôi nghĩ rằng là tôi.
Sẽ còn có dịp quay trở lại nữa, bởi vì tôi nghĩ rằng là.
Cái sự hiện diện của mình cũng là một cái niềm động viên.
Mà các vận động viên Việt Nam.
Cũng như là đoàn Việt Nam càng đánh giá cao.
Chúng tôi cũng tin tưởng rằng là.
Có rất là nhiều các cái khách.
Du lịch Việt Nam có thể.
Chọn thời điểm này để đến thăm Pháp.
Cũng như là tham dự cái sự kiện.
Olympic và Paralympic tại Paris.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng là Đài Truyền hình Việt Nam.
Sẽ truyền tải nhiều nhất.
Những hình ảnh về Thế vận hội.
Cũng như là Olympic cũng như Thế vận hội.
Paralympic lần này. Đặc biệt trước hết.
Là những hình ảnh của lễ khai mạc.
Xin cảm ơn những chia sẻ của đại sứ.
Chỉ khoảng 3 tháng nữa.
Thế giới sẽ gặp nhau tại Paris.
Để tham dự một sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh.
Đây được kỳ vọng là sự kiện.
Sẽ đánh dấu sự trưởng thành của nước Pháp.
Trong tổ chức các sự kiện lớn trên thế giới.
Nhằm góp phần.
Nâng cao mối quan hệ ngày càng bền chặt.
Đi vào chiều sâu, hợp tác toàn diện.
Phong phú, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Văn hóa, chính trị, kinh tế, ngoại giao.
Giữa hai nước trên chặng đường 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Pháp.
Gần đây, Ủy ban Olympic Việt Nam.
Đã phối hợp với Đại sứ quán Pháp.
Tại Việt Nam tổ chức hội thảo.
Hưởng ứng Olympic Paris 2024.
Theo hình thức trực tuyến.
Và trực tiếp. Phát biểu chỉ đạo.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thông tin.
Và Du lịch Hoàng Đạo Cương khẳng định.
Mục đích của hội thảo là tiếp tục.
Tuyên truyền các giá trị Olympic cao đẹp.
Ở trong nước, quốc tế tới đông đảo.
Những người hâm mộ thể thao về tinh thần.
Olympic nhanh hơn, cao hơn.
Mạnh hơn cùng nhau và các đoàn.
Thể thao tham dự đại hội.
Tham dự sự kiện, đại sứ Pháp.
Olivier Brochet mong muốn Việt Nam.
Và Pháp sẽ cùng nhau phối hợp chặt chẽ.
Vì thành công chung của Olympic Paris 2024.

Những chia sẻ và kỳ vọng hướng đến.
Cũng sẽ góp phần thúc đẩy những bước.
Tiếp theo là sự khởi đầu của hoạt động.
Hợp tác trong thời gian tới giữa Pháp.
Và Việt Nam trên tinh thần đối tác.
Tin cậy. Thông qua sự hợp tác này.
Pháp cũng mong muốn thể thao đỉnh cao.
Việt Nam sẽ cải thiện thành tích.
Trên các đấu trường thể thao lớn.
Tháng 4 và tháng 5 này chính là.
Thời điểm quyết định trong cuộc đua giành vé.
Của thể thao Việt Nam.
Với ít nhất 16 cuộc thi đấu quan trọng.
Ở 11 môn ở cấp độ châu lục.
Và thế giới. Và ngành thể thao.
Việt Nam đang tập trung mọi nguồn lực.
Hỗ trợ các vận động viên một cách tốt nhất.
Trong giai đoạn này.
Chúng tôi sẽ cố gắng giành được nhiều suất nhất có thể.
Sau đó chúng tôi sẽ tập trung tối đa cho.
Olympic tại Paris, phấn đấu để có huy chương.
Chúng tôi mong muốn tại kỳ Olympic này.
Sẽ có một Hoàng Xuân Vinh thứ hai.
Những cơ hội mở ra.
Sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước trên lĩnh vực văn hóa.
Lên tầm cao mới, khai thác tối đa.
Các tiềm năng và thế mạnh của cả hai dân tộc.
Hợp tác văn hóa thể thao.
Được đánh giá là một điểm sáng.
Kết nối tình hữu nghị giữa Việt Nam và Pháp.
Và Việt Nam luôn được đánh giá là một thành viên tích cực.
Có những đóng góp quan trọng.
Trong các hoạt động của cộng đồng Pháp ngữ.
Thưa quý vị, trong suốt nửa thế kỷ qua,
Cùng với những hoạt động đối ngoại Đảng.
Và ngoại giao nhà nước, các hoạt động hợp tác.
Giao lưu văn hóa Việt Nam Pháp.
Đã góp phần thiết thực trong việc tăng cường.
Hiểu biết lẫn nhau, thúc đẩy sự hợp tác.
Đa dạng và hiệu quả trên mọi lĩnh vực.
Là nhịp cầu nối thắt chặt thêm tình hữu nghị.
Giữa nhân dân hai nước.